Thưa quý vị, tại cuộc họp báo diễn ra vào chiều ngày hôm qua đã công bố nghị quyết của Hội đồng bầu cử quốc gia.
Về kết quả bầu cử và danh sách những người trúng cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Theo đó có 499 người trúng cử đại biểu Quốc hội khóa 15, đạt tỷ lệ 99.
Vâng ạ, đây là một kết quả khẳng định cho sự thành công của cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi sáu
Và chúng ta sẽ cùng nhìn lại ý nghĩa và những bài học kinh nghiệm.
Khi tổ chức thành công sự kiện trọng đại của cả dân tộc trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ xin được bắt đầu với điểm nóng an ninh trật tự.
Thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập tổ công tác về tiêm vaccine.
Với mục tiêu là sớm tiêm vaccine cho toàn bộ người dân.
Tổ trưởng tổ công tác đặc biệt này do Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Dương Anh Đức làm tổ trưởng.
Tp hcm đặt mục tiêu sẽ thực hiện tiêm vaccine covid mười chín cho toàn dân.
Và dự kiến trước khi kết thúc năm 2021, kỳ vọng 2 phần 3 dân số tp hcm sẽ được tiêm chủng.
Một phụ nữ trú tại xã Thanh Bình Tịnh, huyện Đức Thọ, Hà Tĩnh.
Đã bị xử phạt 5 triệu đồng về hành vi đăng tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Trước đó, người phụ nữ này đăng tải nội dung không đúng về việc cán bộ thôn Gia Thịnh.
Gây khó dễ cho người dân trong vụ mùa.
Qua xác minh, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an huyện Đức Thọ đã xác định.
Đây là thông tin không chính xác.
Tại cơ quan công an, bà này đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm.
Sau đó bà đã gỡ bài đăng và viết trên trang cá nhân Facebook của mình.
Lời xin lỗi đối với cán bộ thôn Gia Thịnh.
Kiểm tra quán karaoke Thanh Trực 2 của Nguyễn Đoàn Vũ.
Tại phường Nhân Phú, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Lực lượng công an phát hiện có hai phòng với 12 khách đang hát karaoke.
Trong đó phát hiện.
Một phòng có 6 đối tượng đang sử dụng ma túy.
Công an tp Quy Nhơn đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính 25 triệu đồng.
Đồng thời củng cố hồ sơ đề nghị ubnd tp tước giấy phép kinh doanh.
Đối với chủ cơ sở trên vì tái phạm nhiều lần trong việc thiếu trách nhiệm.
Để người khác lợi dụng sử dụng ma túy.
Thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tp hcm.
Đơn vị vừa phối hợp với lực lượng công an thành phố và các đơn vị chức năng.
Triệt phá một vụ vận chuyển trái phép chất ma túy với khối lượng khoảng 20 kg.
Hai đối tượng Nguyễn Ngọc Long và Võ Văn Hưng bị bắt quả tang.
Khi đang giấu số ma túy trên trong cốp xe.
Bên trên phủ lên bằng những túi đựng xoài nhằm che mắt lực lượng chức năng.
Vào khoảng 21 h ngày chín tháng 6, nhận được tin báo của nhân dân.
Công an huyện Rồng Trôm đã bất ngờ ập vào khu vườn của một hộ dân ở xã Thuận Điền.
Phát hiện hàng chục đối tượng đang đánh bạc, 21 đối tượng đã bị khống chế bắt giữ.
Lực lượng công an tạm giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng.
Số tiền trên 800 triệu đồng cùng nhiều dụng cụ để đánh bạc.
Thưa quý vị, sau khi lỡ hẹn lần thứ 11 vào dịp ngày 30 tháng 4.
Dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông vừa có kế hoạch khai thác vào quý 3 năm 2025.
Và dù đã được cấp chứng nhận an toàn hệ thống.
Thế nhưng tư vấn ACT Pháp cho rằng dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông.
không đáp cấp đối tượng
Nhiều tiêu chuẩn kỹ thuật trong vận hành hệ thống metro của châu Âu.
Cùng với đó là 16 khuyến cáo cụ thể được đưa ra.
Và khuyến cáo này ngay lập tức đã thu hút được sự chú ý của cộng đồng mạng.
Hiện những tranh cãi về tiêu chuẩn của dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Vẫn chưa có hồi kết.
Nhưng với tâm lý lo lắng, cộng đồng mạng đều mong muốn Bộ Giao thông Vận tải.
Nên nghiêm túc xem xét các khuyến cáo, không nên vội vàng vận hành.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân khi tham gia giao thông trên dự án này.
Cụ thể ra sao thì xin mời quý vị cùng lắng nghe tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Đánh giá an toàn hệ thống đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Liên danh tư vấn Apay Certifier Chic của Pháp.
Đã đưa ra 16 khuyến cáo dẫn tới nguy cơ mất an toàn hệ thống khi vận hành.
ACT nhấn mạnh, nếu vận hành hệ thống đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông.
Chủ đầu tư, Bộ Giao thông Vận tải, Ban Quản lý Đường sắt.
Phải chấp nhận các rủi ro và hệ quả tương ứng.
Thông tin này khiến cho người dân lo ngại về chất lượng và độ an toàn của dự án.
Liên quan đến an toàn tính mạng người dân thì tiêu chuẩn an toàn phải đặt lên hàng đầu.
Và không thể hạ thấp được.
Người dân chỉ dám lên tàu khi nào có người ký công nhận là an toàn.
Và phải chịu trách nhiệm với những gì đã ký.
Khuyến cáo của các chuyên gia cần phải xem xét kỹ lưỡng để điều chỉnh.
Tôi không hiểu tại sao có độ vênh về đánh giá chất lượng nhiều tới vậy.
Không an toàn thì tuyệt đối không được vận hành.
Còn vận hành nếu xảy ra tai nạn phải có người chịu trách nhiệm.
Cụ thể, ACT chỉ ra rằng hệ thống đường sắt Cát Linh Hà Đông không bảo đảm an toàn.
Hệ thống điện kéo, hệ thống phanh điện, hệ thống chưa sẵn sàng xử lý tình huống khẩn cấp trong khai thác.
Khi thử nghiệm 10 quy trình khẩn cấp của hệ thống, có 8 quy trình thất bại.
Tổng thầu EPC, công ty hữu hạn tập đoàn Cục 6 Đường sắt Trung Quốc.
Không cung cấp đủ tài liệu liên quan tới an toàn vận hành hệ thống.
Tuy nhiên, theo giải thích của Bộ Giao thông Vận tải.
Tư vấn ACT đánh giá dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông theo tiêu chuẩn châu Âu.
Trong khi dự án được thiết kế xây dựng theo tiêu chuẩn Trung Quốc.
Nên có nhiều tiêu chuẩn không bảo đảm.
Giải thích này của Bộ Giao thông Vận tải đã vấp phải sự phản đối dữ dội của cư dân mạng.
Cho dù tiêu chuẩn của Trung Quốc hay châu Âu có khác biệt.
Nhưng một khi đã thuê người ta kiểm tra độ an toàn.
Thì cần tiếp thu và nghiên cứu xử lý.
Xây dựng theo tiêu chuẩn này, thuê tư vấn đánh giá căn cứ tiêu chuẩn khác.
Xong lại đi giải thích này nọ để phản biện ngược với ý kiến đánh giá.
Công trình trọng điểm mà tưởng như đùa.
Ai là người chịu trách nhiệm an toàn cho người dân sử dụng dịch vụ?
Tư vấn đã cảnh báo, Bộ Giao thông Vận tải nên lắng nghe và nhìn nhận đánh giá nghiêm túc.
Trễ hẹn 11 lần rồi, giờ thêm 1-2 lần để kiểm định chắc chắn an toàn cũng không sao, tôi sẽ chờ.
Trong 3 tiêu chuẩn thì hai tiêu chuẩn hệ thống điện kéo và phanh điện là quan trọng nhất.
Ảnh hưởng trực tiếp đến an toàn vận hành và tính mạng của hành khách.
Thế nhưng lại không đưa vào đánh giá an toàn thì không thể hiểu nổi.
Các tiêu chuẩn khác như tốc độ, mỹ thuật thiết kế có thể chấp nhận tiêu chuẩn khác nhau.
Nhưng tiêu chuẩn về an toàn thì phải theo tiêu chuẩn cao, nghĩa là không thể chấp nhận rủi ro.
Tuy nhiên, bên cạnh những ý kiến phản đối thì một số cư dân mạng cũng cho rằng.
Cộng đồng mạng cần bình tĩnh xem xét.
Không nên nóng vội phán xét.
Bởi tiêu chuẩn kỹ thuật ở mỗi quốc gia có thể khác nhau để phù hợp với điều kiện của từng nước.
Mỗi nước có tiêu chuẩn khác nhau là chuyện bình thường, điều kiện của mình khác họ.
Ví dụ bên họ có tuyết, tiêu chuẩn của họ phải bảo đảm khai thác an toàn trong mùa đông.
Còn ta thì đâu cần.
Chắc chắn khi ký hợp đồng hai bên phải thảo luận kỹ theo tiêu chuẩn nào.
Quan trọng nhất là đánh giá các tiêu chuẩn an toàn vận hành hệ thống.
Hệ thống phanh phải đạt tiêu chuẩn an toàn.
Trong mọi tình huống phanh gấp từ vận tốc tối đa, an toàn nguồn điện cấp cho các động cơ của đoàn tàu.
dự án được phê duyệt thiết kế từ năm hai nghìn mười hai nghìn mười một
Trong khi một số nội dung được tư vấn ACT đánh giá theo công nghệ hiện nay.
Thế nên việc tranh thông số kỹ thuật cũng là điều dễ hiểu.
Tôi nghĩ rằng chắc chắn chính phủ sẽ xem xét kỹ trước khi đưa vào sử dụng.
Bởi tính mạng của người dân là trên hết.
Hiện những tranh cãi về tiêu chuẩn của dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Vẫn chưa có hồi kết.
Nhưng với tâm lý lo lắng, cộng đồng mạng đều mong muốn Hội đồng Kiểm tra Nhà nước.
Sẽ họp bàn cân nhắc thận trọng để đưa ra một quyết định sáng suốt đối với dự án này.
Còn bạn, bạn nghĩ như thế nào về những ồn ào xung quanh câu chuyện đánh giá tiêu chuẩn đường sắt Cát Linh Hà Đông?
Hãy tương tác và phản hồi với chúng tôi trên fanpage của truyền.

quý vị thân mến vào thời điểm này
Các huyện ngoại thành Hà Nội đang vào vụ thu hoạch lúa.
Do vậy, nhiều gia đình trên địa bàn huyện ngoại thành Hà Nội đã đem thóc ra phơi.
Tại một số tuyến đường và thậm chí là quốc lộ, tỉnh lộ.
Gây khó khăn cho việc di chuyển của phương tiện giao thông.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông thường trực từ hoạt động phơi nông sản theo kiểu tự phát như hiện nay.
Bên cạnh đó thì hoạt động đốt rơm rạ ở những thửa ruộng ven đường.
Đốt ở lề đường theo kiểu là đến hẹn lại lên.
Cũng đã khiến cho ô nhiễm môi trường, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên An ninh toàn cảnh.
Không khó để bắt gặp những.

người ta đỡ lao vào không sợ người ta lao vào lại tai nạn với nội thứ kia sợ lắm chứ
Tôi cho rằng nó có ảnh hưởng lớn đến hoạt động giao thông vận tải.
Trước hết là nó làm mất đi một phần cái dung lượng của các tuyến đường.
Và thứ hai là trong khi mà người dân phơi lúa như vậy.
Thì chắc chắn là sẽ phải có những lúc thao tác trên mặt đường.
Rất dễ xảy ra nguy cơ va chạm với các phương tiện qua lại.
Tiềm ẩn rủi ro rất cao.
Thóc không chỉ được phơi ở ven đường.
Nhiều hộ còn ngang nhiên phơi thóc ra tận giữa lòng đường.
Sử dụng các dụng cụ để rào chắn, không cho người đi đường chèn vào thóc đang phơi.
Theo khoản 2 điều 35 Luật Giao thông đường bộ.
Mức phạt đối với hành vi mang thóc lúa rơm rạ ra đường phơi là từ 100 đến 200 nghìn đồng.
Theo các chuyên gia giao thông, với thói quen lâu đời khó bỏ của người dân.
Thì việc xử phạt gặp rất nhiều khó khăn.
Chủ yếu chỉ là tuyên truyền, nhắc nhở là chính. Ở các khu vực nông thôn để có thể có được cái diện tích phơi lúa rộng rãi và thoáng đẹp như vậy.
Tách biệt khỏi các mặt đường quốc lộ, tỉnh lộ thì tôi nghĩ chi phí nó khá là đắt đỏ. Thứ hai đó là việc cái thói quen từ rất lâu đời rồi, có thể là 30 hoặc thậm chí là từ 50 năm trước là người dân đã phơi lúa như vậy.
Đó là thói quen cho nên đối với chính quyền địa phương.
Yêu cầu là bà con không được phơi lúa nữa.
Nếu phơ đũa thì xử phạt nó cũng tôi cho rằng cũng rất khó thực hiện.
Trong cái bối cảnh là chúng ta chưa có được cái diện tích để phơi lúa phù hợp cho người dân.
Tận dụng những ngày nắng nóng.
Hầu hết người nông dân đều tranh thủ đốt rơm rạ để giải phóng đất lấy tro về sử dụng.
Sau việc đốt đồng loạt trên cánh đồng.
Cùng với rơm rạ còn tươi xanh.
Nên lượng khói bụi tăng cao đột biến ở khu vực ngoại thành.
Đồng thời cản trở tầm nhìn, gây khó khăn cho người tham gia giao thông.
Do các loại thức ăn gia súc phát triển nhiều.
Cũng như là cái việc nuôi trâu bò ở khu vực ngoại ô.
Lân cận đô thị nó giảm đi rất là nhiều.
Cho nên là cái lượng rơm rạ mà phát sinh ra sau mỗi mùa vụ.
Ngoài biện pháp đốt đi là ít tốn kém nhất.
Về mặt kinh tế cho người nông dân.
Những biện pháp khác chuyên chở đi một nơi nào đó sử dụng tập trung chẳng hạn.
Thì nó đòi hỏi cái chi phí tương đối lớn.
Mặc dù cái việc đốt đó, đốt rơm rạ đó nó gây ra khói bụi.
Thứ nhất là ô nhiễm môi trường.
Thứ hai là che khuất tầm nhìn của những người lái xe trên các tuyến đường lân cận.
Việt Nam vẫn là một quốc gia nông nghiệp.
Với 63% dân số đang sống ở khu vực nông thôn.
Là việc sản xuất trong lĩnh vực liên quan tới nông nghiệp.
Do vậy, nhu cầu thu gom, xử lý nông sản là hết sức cần thiết.
Theo các chuyên gia, để từ bỏ thói quen này.
Biện pháp quan trọng vẫn là đẩy mạnh công tác vận động, tuyên truyền.
Mưa dầm thấm lâu, chắc chắn người dân sẽ thay đổi nhận thức.
Dần dần từ bỏ thói quen gây nguy cơ mất an toàn giao thông này.
Đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Thế nhưng với những điều kiện khó khăn đó thì cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Đã được tổ chức rất thành công, tuyệt đối an ninh an toàn.
Cả trước, trong và sau ngày bầu cử.
Cử tri đã đi bầu cử trong không khí tưng bừng và phấn khởi.
Nhân dân bình đẳng và dân chủ với pháp luật.
Và thực sự là ngày hội non sông, ngày hội lớn của toàn dân.
Vậy thì những kết quả nổi bật từ thành công của cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026 đã thể hiện điều gì?
Xung quanh vấn đề này thì góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay sẽ có cuộc trao đổi.
Với tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và trước tiên thì xin mời ông cũng như là quý vị khán giả cùng theo dõi một tổng hợp của chúng tôi.
Với gần 70 triệu lá phiếu của cử tri, cuộc bầu cử lần này là cuộc bầu cử.
Có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Tỷ lệ cử tri đi bầu cử đạt 99.
Vào ngày hôm qua, Hội đồng bầu cử quốc gia đã công bố danh sách.
Có 499 người trúng cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Trong đó, đại biểu do các cơ quan tổ chức ở Trung ương giới thiệu có 194 người trúng cử.
Đại biểu do các cơ quan tổ chức ở địa phương giới thiệu có 301 người trúng cử.
Số đại biểu hoạt động chuyên trách ở Trung ương trúng cử là 126 người.
Số đại biểu hoạt động chuyên trách ở địa phương trúng cử là 67.
Kỳ này có 9 người tự ứng cử và 4 người trúng cử.
Theo cơ cấu trình độ, có 151 người là nữ, chiếm tỷ lệ 30.
Đại biểu là người dân tộc thiểu số là 89 người, chiếm 17,4%.
Đại biểu trẻ dưới 40 tuổi là 47 người, chiếm 9,42%.
Có 14 đại biểu là người ngoài Đảng.
Về trình độ chuyên môn, có 392 người trình độ trên đại học.
Tỷ lệ đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách trúng cử cao.
Đạt 38,6% tổng số đại biểu Quốc hội.
Đặc biệt, cũng lần đầu tiên từ nhiệm kỳ Quốc hội khóa 6 trở lại đây.
Tỷ lệ đại biểu Quốc hội là phụ nữ đạt trên 30%, cao nhất từ khóa 6 đến nay.
Vâng, qua clip vừa rồi thì thưa tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng.
Ông đánh giá và ấn tượng như thế nào về những con số thể hiện kết quả bầu cử ạ?
Trước hết là con số nói lên là cuộc bầu cử thành công rất là tốt đẹp.
An ninh, an toàn, cử tri đi bầu rất là cao.
Cử tri bầu rất cao thì nó đưa lại cái tính chính danh cho nhà nước, cho chính quyền rất là cao.
Thì quả thực rất là ấn tượng.
Vâng thưa ông, trong cái lần bầu cử này thì diễn ra đúng lúc mà tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Và chúng ta có rất là nhiều những cái cách làm mới và có những cái kịch bản trong việc tổ chức bầu cử.
Để phù hợp với tình hình thực tiễn.
Vậy ông đánh giá sao về cái sự tổ chức linh hoạt này ạ?
Cách tổ chức phải nói rất là tốt.
Bởi vì cái dịch bệnh bùng phát như vậy mà không hề ảnh hưởng gì.
Tỷ lệ cử tri đi bầu vẫn cao hơn và không có ai bị ảnh hưởng của dịch bệnh cả.
Thì như vậy cách đi bầu, cách tổ chức hòm phiếu này, cách phân thời gian này.
Rồi cái quy trình bỏ phiếu đầu ra đầu vào này.
Tất cả những cái đó đã giúp cho.
Cái cuộc bầu cử thành công về mặt an ninh an toàn rất là cao.
Và trong đó thì chúng ta cũng nhìn lại cái việc tổ chức bầu cử.
Thì một số nơi cũng đã có những cái vi phạm sai sót và phải tổ chức bầu cử lại.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về cái việc mà tổ chức kiểm tra giám sát trong đợt bầu cử này ạ?
Tôi nghĩ kiểm tra giám sát về cơ bản cũng rất là tốt.
Thực chất là có một nơi, hai nơi gì đấy phải bầu cử lại.
Mà ở cái cấp xã thôi, cái cấp rất là thấp ở phía.
Có cái sự sửa cái phiếu thế nào đấy.
Thì thực chất là đó là một trường hợp nó cũng khá là hy hữu.
Nó không phải là cái gì đặc trưng cho cả cuộc bầu cử này cả.
Các cuộc bầu cử phải nói là giám sát cơ bản rất là tốt.
Vâng, như là đánh giá thì đây là một cuộc bầu cử rất là thành công.
Thực sự là một ngày hội của non sông.
Vậy thì chúng ta rút ra được những bài học kinh nghiệm cụ thể như thế nào ạ?
Bài học đầu tiên ấy là tổ chức.
Chú đáo, tính toán, cặn kẽ từng giải pháp một, từng tình huống một thì sẽ thành công.
Thứ hai là cái kinh nghiệm thứ hai là công tác truyền thông phải tốt.
Công tác truyền thông trước bầu cử rất là tốt.
Nó bảo đảm được không chỉ nâng cao tinh thần nhận thức.
Nâng cao cái sự sẵn sàng của người dân để tham gia bầu cử.
Mà nó còn nâng cao ý thức là người chủ của đất nước mà làm chủ thông qua lá phiếu.

Chiến dịch truyền thông trước cũng rất là tốt.
Tiếp theo là cái tập huấn hướng dẫn.
Xong rồi đào tạo cho cái bộ máy, cái đội ngũ mà làm công tác bầu cử trực tiếp ấy.
Cũng được triển khai rất là tốt và đạt được kết quả cao.
Tôi nghĩ là cả ba khâu đều rất tốt.
Vâng, cứ 5 năm một lần thì chúng ta sẽ tổ chức bầu cử.
Và những cái bài học kinh nghiệm này thì hết sức quý giá cho những lần bầu cử sau, đúng không ạ?
Vậy thưa ông là kết quả bầu cử và danh sách của những người trúng cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đã chính thức được công bố.
Vậy thì theo ông thì công việc tiếp theo là gì?
Và sẽ đặt ra những cái yêu cầu gì đối với trách nhiệm của mỗi một đại biểu Quốc hội khi mà trúng cử ạ?
Tôi công việc tiếp theo có lẽ là quan trọng là phải có cái thẩm định tư cách đại biểu.
Có cái xác nhận chính thức.
Anh có tư cách đại biểu và lúc ấy thì sẽ được phát thẻ đại biểu.
Và lúc ấy anh thực sự là có địa vị pháp lý của một đại biểu.
Thì đó là chỉ là thủ tục thôi, quy trình thủ tục.
Mà cái quan trọng là phải nhanh chóng.
Đặc biệt là đại biểu vừa mới trúng cử lần đầu đấy.
Phải nhanh chóng được tập huấn, được bồi dưỡng để có được kỹ năng.
Thứ nhất là kỹ năng của đại diện.
Anh đại diện cho cử tri như thế nào?
Cái đại diện đó thể hiện vào chính sách bảo vệ lợi ích cử tri như thế nào.
Và muốn làm như vậy thì là một loạt các kỹ năng khác phải có.
Kỹ năng tranh biện ở nghị trường.
Kỹ năng kiến nghị, kỹ năng chất vấn.
Là một loạt các kỹ năng mà một đại biểu buộc lòng phải có.
Thì trong cái thời trước.
Mắt thì quan trọng là phải có cái tập huấn và phải có đào tạo.
Để những đại biểu, đặc biệt đại biểu mới trúng cử lần đầu.
Nhanh chóng có các cái kỹ năng và cái năng lực để làm đại biểu.
Tiếp theo là có lẽ là cũng đại biểu tái cử lần này cũng rất là cao.
Đó là một trong những ưu điểm rất là lớn của bầu cử này.
Tức là cao hơn cả lần trước.
Tôi nghĩ là trên dưới 40% là đại biểu tái cử.
Đấy là những người nắm năng lực của thể chế.
Thì đại biểu mới có thể học qua.
Đại biểu được tái cử với những đại biểu đấy.
Người ta có kinh nghiệm và hiểu biết nhiều rồi. Vâng.
Rõ ràng là nhân dân rất là phấn khởi khi mà cái niềm tin, sự kỳ vọng của mình.
Đã bầu ra những cái vị đại biểu Quốc hội đã được lọt vào trong danh sách.
Tuy nhiên thì rõ ràng là chúng ta cũng phải nhìn thấy rằng là trách nhiệm.
Của các vị đại biểu Quốc hội khi mà được bầu.
Thì sẽ phải đại diện cho ý chí, nguyện vọng của nhân dân.
Trong thời gian tiếp theo, đúng không ạ?
Và thưa ông, nhìn lại kết quả của cuộc bầu cử.
Thì chúng ta có thể thấy rằng Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Vương Đình Huệ đã nhấn mạnh rằng dư luận đánh giá là.
Kỳ bầu cử lần này được tổ chức trong điều kiện khó khăn.
Nhưng an toàn, không có vấn đề gì về trật tự an ninh phức tạp nổi cộm.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về vai trò của lực lượng công an?
Trong tổ chức cuộc bầu cử này ạ?
Tôi nghĩ rằng là công an đã làm rất là tốt, rất tốt.
Bởi vì trật tự không có vấn đề gì về trật tự và an toàn cả.
Thì đấy là phải nói là thành tích của ngành công an.
Và nhân đấy thì tôi cũng nói rộng hơn nữa là cái sự an toàn, an ninh, trật tự và ổn định.
Nó cần không chỉ trong cuộc bầu cử, nó cần cho cả đất nước và cả phát triển kinh tế.
Không có một đất nước nào có thể phát triển được kinh tế nếu không có sự ổn định, nếu không có sự an toàn.
Và đất nước ta kinh tế vừa qua phát triển nó mạnh như vậy.
Cũng một phần rất là quan trọng là nhờ chúng ta có ổn định.
Chúng ta có an toàn, chúng ta có trật tự.
Tất cả những cái đó là nền tảng quan trọng bậc nhất để kinh tế phát triển.
Không có cái đó không ai dám đầu tư cả, không ai có khuyến khích để làm ăn cả.
Và như vậy thì kinh tế không thể phát triển.
Vậy thì theo ông, cái ý nghĩa của sự thành công của cuộc bầu cử này.
Không chỉ có ý nghĩa ở trong nước mà nó còn có cái sức ảnh hưởng như thế nào?
Đối với lại bạn bè quốc tế khi mà tất cả chúng ta cũng đang chịu chung cái sự tác động.
Ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Cái ảnh hưởng ra quốc tế thì nó rõ.
Thôi, đấy là một đất nước ổn định.
Một đất nước anh đầu tư vào thì hoàn toàn là tài sản của anh sẽ được bảo vệ.
Không có một cái đứt gãy, không có một cái sự xáo trộn ở đất nước này.
Và đó là cái quan trọng nhất mà cái cuộc bầu cử là thành công nữa.
Cũng là một lần nữa khẳng định cho thế giới biết rằng là hệ thống chính trị của chúng ta là ổn định.
Chúng ta có điều kiện rất là quan trọng, có lẽ quan trọng bậc nhất để có thể làm ăn.
Và cái đó là nó thu hút các nhà đầu tư.
Và nhờ cái thu hút đầu tư thì kinh tế của đất nước ta cũng sẽ phát triển.
Đời sống của nhân dân cũng sẽ được nâng cao. Vâng.
Và rõ ràng là người dân lại càng tin tưởng và đi theo cái con đường mà chúng ta đang định sẵn, đúng không ạ?
Và một lần nữa thì xin được cảm ơn ông với những chia sẻ.